Ngày 8 tháng 12, nhà máy đốt rác thải sinh hoạt phát điện tại thành phố Cần Thơ đã được khánh thành và đưa vào hoạt động.
Nhằm giải quyết những khó khăn về ô nhiễm môi trường từ rác thải cũng như việc xử lý chất thải rắn trên địa bàn và các tỉnh thành lân cận.
Nhà máy đốt rác thải sinh hoạt, phát điện bằng công nghệ tiên tiến từ châu Âu, được đặt tại xã Trường Xuân, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Với tổng diện tích trên 5,3 hectare, có tổng vốn đầu tư trên 1 tỷ đồng.
Đây là nhà máy đốt rác đầu tiên được đầu tư theo hình thức nước ngoài với công nghệ trôn lấp và đốt không thu hồi năng lượng.
Trung bình mỗi ngày, tổng khối lượng rác thải sinh hoạt được thu gom và xử lý trên toàn địa bàn thành phố Cần Thơ đạt khoảng từ 600 đến 650 tấn một ngày.
Rác được biến thành điện với công suất 150 kwh một ngày.
Dự kiến mỗi năm, nhà máy tiếp nhận xử lý 146.000 tấn rác sinh hoạt. Sau khi xử lý, sẽ cung cấp 280 kWh lượng điện sạch.